Sau 3 ngày diễn ra, Ngày hội du lịch văn hóa chợ nổi Cái Răng đã thu hút khoảng 50.000 lượt khách đến tham quan và giải trí.
Trong đó có khoảng 46.000 lượt tham quan chợ nổi Cái Răng và trạm dừng chân chợ nổi Cái Răng.
Theo đó, trong thời gian diễn ra lễ hội, có khoảng 900 lượt tàu đưa khách đến tham quan chợ nổi Cái Răng.
Và các điểm du lịch trên địa bàn quận Cái Răng, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
So với các năm trước, ngày hội năm nay được tổ chức quy mô và mở rộng hơn.
Trong đó hoạt động đua vỏ composite đồng bằng sông Cửu Long thu hút nhiều tỉnh, thành phố trong khu vực tham gia.
Qua 120 gian hàng trưng bày, quảng bá về các sản phẩm du lịch của địa phương đã tạo sức hấp dẫn với nhiều du khách.
Từng bước đưa sự kiện trở thành điểm nhấn đặc trưng của du lịch quận Cái Răng.
Góp phần gìn giữ và bảo tồn di sản văn hóa chợ nổi gắn với phát triển du lịch.